Chương trình tiếp tục với phần tin quốc tế.
Thưa quý vị, Bộ Ngoại giao vào trưa ngày 24 tháng 2 phát đi thông tin về bảo hộ công dân.
Liên quan đến việc xác minh 7 người Việt trong thùng xe tải tại Anh.
Thông cáo của Bộ Ngoại giao cho hay hiện những người này đang được điều trị sức khỏe.
Đại sứ quán Việt Nam tại Vương quốc Anh và Bắc Ireland cho biết vụ việc đang trong quá trình điều tra và xác minh.
Thực hiện ý kiến chỉ đạo của Bộ Ngoại giao, Đại sứ quán Việt Nam tại Vương quốc Anh và Bắc Ireland.
Đã và đang liên hệ chặt chẽ với các cơ quan chức năng sở tại đề nghị phối hợp theo dõi sát vụ việc.
Bộ Ngoại giao khẳng định sẵn sàng có các biện pháp bảo hộ công dân cần thiết.
Nhằm bảo đảm quyền và lợi ích chính đáng của công dân trong trường hợp xác định được là công dân Việt Nam.
Theo báo chí Anh, ngày 16 tháng 2, nhà chức trách nước này đã phát hiện 7 người nhập cư.
Được cho là công dân Việt Nam trong thùng xe tải ở bến phà New Haven.
Nhà điều hành phà xác nhận những người nhập cư đã được tìm thấy trên tàu Seven Sisters.
Và cho biết họ đã được chăm sóc y tế ngay lập tức.